Các dự án lớn chậm tiến độ sẽ tác động tiêu cực tới sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Do vậy, trong dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng đã nêu rõ.
Thúc đẩy tiến độ các dự án công nghiệp lớn có tác động lan tỏa.
Đồng thời xử lý quyết liệt các dự án chậm tiến độ, kém hiệu quả.
Giai đoạn 2021-2025, Việt Nam có thể phải đối mặt với nguy cơ thiếu hụt điện năng.
Ảnh hưởng không nhỏ tới nền kinh tế bởi các dự án phát điện lớn đều chậm đưa vào vận hành.
Vì thế cần sớm có biện pháp xử lý, giải quyết triệt để.
Theo quy hoạch điện 7 điều chỉnh, giai đoạn 2016 đến 2030 có tổng cộng 116 dự án nguồn điện.
Cần được đầu tư và đưa vào vận hành.
Nhưng sau 4 năm thực hiện, nhiều dự án hoặc không được thực hiện hoặc bị chậm tiến độ.
Nhà máy nhiệt điện Thái Bình II là một ví dụ.
Hiện hữu nhất là dự án nó bị chậm tiến độ.
Tiến độ nó là chi phí.
Mỗi chi phí mỗi ngày ở đây phát sinh thêm và tổn thất.
Nếu chi phí trực tiếp là nó khoảng hơn 2 tỷ.
Và nếu chi phí gián tiếp là nó trên 9 tỷ.
Như vậy nếu cứ chậm thì mỗi ngày chúng ta vừa mất trực tiếp vừa tổn thất là khoảng 12 tỷ.
Đây là dự án mẫu được Nhật Bản tài trợ với mục đích trình diễn công nghệ đốt xác để phát điện năng.
Vừa giảm thiểu ô nhiễm môi trường, tận dụng nhiệt thu được để phát điện.
Nhưng sau 4 năm hoàn thành vẫn bị đắp chiếu.
Dự án được khởi công từ 2014 đến cuối 2016 thì hoàn thành.
Từ đó đến nay.
Tuy nhiên hiện nay là nhà máy vẫn chưa đi vào hoạt động.
Nó do vướng mắc về các quy định về quản lý, cơ chế quản lý tài sản và cái cơ chế vận hành.
Vì thế cần nhanh chóng tháo gỡ những khó khăn vướng mắc để sớm vận hành những dự án điện lớn.
Tránh lãng phí tiền của và bảo đảm an ninh năng lượng cho đất nước.
Mà cần phải có.

Chế. Vì nếu không có cơ chế thì không thể thực hiện.
Và không có cơ chế thì cũng không ai dám thực hiện. Rồi đề xuất những cơ chế chính sách mà Quốc hội, Đảng và Nhà nước cần phải ban hành trong thời gian tới để làm sao chúng ta phát triển ngành điện một cách tốt hơn, Có sao không? Sáng sợ có chỗ đáp ứng cái nhu cầu tiềm năng cho phát triển.
Lắng nghe, xem xét và sớm đưa ra các giải pháp cụ thể để đưa các dự án điện năng lớn sớm đi vào vận hành.
Chính là bước tạo đà.
Để nghị quyết Đại hội 13 tới đây sớm phát huy hiệu quả trong cuộc sống.